Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa phối hợp với Trung tâm Gia Liễu tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khám sàng lọc hội chứng viêm da dày sừng cho người dân thôn Làng Trai, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà, nơi vừa xuất hiện hai ca bệnh hội chứng viêm da dày sừng.
Gần 400 người dân của thôn Làng Trai, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung về nhà văn hóa thôn để được khám bệnh.
Tại đây, các bác sĩ của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa và Trung tâm Gia Liễu tỉnh đã kiểm tra, thăm khám các bệnh về da, lấy máu xét nghiệm men gan cho bà con.
Đoàn công tác cũng đã cấp phát thuốc điều trị các bệnh liên quan đến da liễu, cấp thuốc bổ, vi chất dinh dưỡng để nâng cao thể trạng sức khỏe cho người dân.
Ngoài khám sàng lọc cho 400 hộ dân tại thôn Làng Trai, các bác sĩ Bệnh viện Phong Gia Liễu Quy Hỏa cũng tiến hành điều tra dịch tễ, kiểm soát bệnh tại cộng đồng.
Hội chứng viêm da dày sừng đã tái phát trở lại tại Quảng Ngãi với hai trường hợp bệnh nặng.
Do vậy, việc triển khai khám sàng lọc nhằm phát hiện sớm các trường hợp bệnh để điều trị, tránh lây lan ra cộng đồng.